Lễ trao giải Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 40 đã diễn ra.
Do tác động của dịch COVID-19, Liên hoan truyền hình toàn quốc năm nay không tổ chức tập trung đại biểu.
Dự các hoạt động như mọi năm mà chỉ tập trung chấm thi, xét giải và tôn vinh những người làm truyền hình.
Những tác phẩm truyền hình xuất sắc nhất trong năm.
Năm nay, ngoài các giải vàng, bạc, bằng khen ở 9 thể loại, Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 40.
Có thêm hai giải thưởng, giải về đề tài dân tộc miền núi và giải thưởng tương tác nội dung số.
Đây là lần đầu tiên tại Liên hoan truyền hình toàn quốc, 14 tác phẩm xuất sắc về đề tài dân tộc miền núi được trao giải.
Hơn 400 tác phẩm dự thi được đánh giá có tính báo chí cao, bám sát vào dòng thời sự lớn của đất nước.
Và góp phần phản ánh rất rõ thực tế tác nghiệp ở nhiều địa phương.
Trong đó, Truyền hình Nhân dân đã giành được giải vàng ở thể loại phóng sự, giải về đề tài dân tộc miền núi với tác phẩm.
Cô giáo Mường toàn cầu và giải bạc ở thể loại chương trình ca mối nhạc với tác phẩm Sáo vỗ lời tâm tình của Đại Ngàn.